Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Giang phối hợp với Công ty Cổ phần An Khang tổ chức lễ công bố quyết định bến xe khách loại 1 thành phố Hà Giang.
Bến xe đi vào hoạt động sẽ đáp ứng các điều kiện để phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải mở rộng sản xuất kinh doanh, đáp ứng nhu cầu vận tải hiện đại trong thời gian tới.
Đồng thời giảm thiểu ùn tắc giao thông trong các tuyến đường nội thị, góp phần ổn định giao thông đô thị.
Tạo điểm nhấn về kiến trúc đô thị, đáp ứng nhu cầu phát triển trong tương lai của thành phố Hà Giang.
Để bến xe khách hoạt động hiệu quả, công ty cổ phần An Giang phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Giang cũng cần tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, xử lý vi phạm đối với phương tiện vận tải khách, thường xuyên kiểm tra các hạng mục phòng cháy.
Chữa cháy và phương án phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn đối với bến xe mới.